Bộ Giáo dục và Đào tạo đang chuẩn bị công bố phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông giai đoạn năm hai nghìn.
Hiện tại thì công tác chuẩn bị cho việc đưa vào thử nghiệm thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên máy tính ở những năm sau đang được tập trung.
Dự kiến vào đầu tháng 10, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố cụ thể phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông giai đoạn năm hai nghìn.
Đường hướng kỳ thi được giữ ổn định sẽ là kim chỉ nam giúp học sinh và giáo viên chủ động học và ôn cho kỳ thi vượt vũ môn đầy quan trọng.
Đây là một thông tin đáng chú ý đối với học sinh lớp 12, bởi khi các em biết được phương án thi sớm sẽ trút được gánh nặng về tâm lý.
Tâm lý ổn định sẽ là chìa khóa giúp các em bình tĩnh, tự tin, xây dựng kế hoạch cho năm học về đích.